Tại hiện trường, cơ quan chuyên môn tìm thấy 6 vết tác động trên cơ thể nạn nhân.
Khám xét nơi xảy ra vụ án, cảnh sát không tìm thấy chiếc xe máy và nhiều tài sản cá nhân của nạn nhân.
Chiều muộn ngày 30 tháng 5 năm 2020, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Tuyên Quang nhận tin báo về một vụ án mạng xảy ra tại bờ đê sông Lô, thuộc địa phận thôn Hưng Thịnh, xã Trường Sinh, huyện Sơn Dương.
Nạn nhân là một nam giới, trên cơ thể xuất hiện nhiều vết thương bất thường. Qua nhận định ban đầu, vụ việc có dấu hiệu hình sự của một vụ án mạng.
Hiện trường vụ án.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ án, giám đốc và phó giám đốc công an tỉnh Tuyên Quang đã trực tiếp xuống hiện trường, chỉ đạo các đơn vị chức năng tiến hành công tác để điều tra làm rõ vụ việc.
Qua giả soát ban đầu, lực lượng chức năng xác định nạn nhân là ông NQH, 41 tuổi, quê ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Gia đình của người đàn ông này cho biết ông Hát không liên lạc với mọi người từ tối hôm trước. Trước khi rời khỏi nhà, nạn nhân điều khiển một xe máy.
Tại hiện trường, cơ quan chuyên môn tìm thấy 6 vết tác động trên nạn nhân.
Khám xét nơi xảy ra vụ án, cảnh sát không tìm thấy chiếc xe máy và nhiều tài sản cá nhân của nạn nhân.
Nghi vấn lúc này của các trinh sát công an tỉnh Tuyên Quang là nạn nhân bị sát hại để cướp tài sản.
Địa điểm xảy ra vụ án khi đó gây nhiều khó khăn cho các cán bộ điều tra.
Cụ thể như khu vực bờ đê rất vắng vẻ, nhiều cây cối và không có dân cư, vì vậy vụ việc không có nhân chứng.
Ngay trong đêm, hàng chục cán bộ công an trinh sát tỏa đi nhiều hướng, thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ để rà soát.
Thu thập chứng cứ. Qua khai thác từ người thân nạn nhân, cảnh sát nắm được thông tin ông Hát hành nghề xe ôm.
Cụ thể khoảng 19 h ngày 29 tháng 5 năm 2020, ông Hát rời khỏi nhà sau khi nghe một cuộc điện thoại.
Kể từ thời điểm đó, không ai liên lạc được với ông Hát.
Từ dữ liệu này, lực lượng chức năng nhận định hung thủ có thể là một người quen hoặc một khách cũ của nạn nhân.
Hành trình truy lùng sát nhân.
Xác định đây là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã thành lập nhiều tổ công tác để ra soát, khám phá vụ án.
Trong đó một mũi trinh sát được cử đi giả soát các mối quan hệ của nạn nhân.
Một mũi khác tiến hành kiểm tra sàng lọc hàng trăm đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Như nghiện ma túy, cộng cán ở trong diện quản lý.
Song song với hai nhóm trinh sát trên, một tổ công tác khác.
Lại được thực hiện nhiệm vụ truy vết chiếc xe máy mang biển kiểm soát 19S159XX của nạn nhân và cuộc điện thoại cuối cùng.
Sau một khoảng thời gian.
Ban chuyên án công an tỉnh Tuyên Quang không tìm thấy dấu hiệu nào cho thấy đối tượng gây án là người địa phương.
Vì vậy đơn vị mở rộng địa bàn ra soát sang tỉnh Phú Thọ.
Công tác điều tra vụ án giờ đây có sự phối hợp giữa Công an tỉnh Tuyên Quang.
Công an tỉnh Phú Thọ và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an.
Bằng sự quyết tâm và kinh nghiệm phá án, lực lượng chức năng đã dựng lên được chân dung của một nghi phạm.
Đó là Nguyễn Tiến Giảng, 32 tuổi, ở huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Giảng được xác định là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, mắc HIV.
Nghi phạm có một tiền án 30 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và mới được tha tù.
Chưa có công ăn việc làm.
Qua giả soát, các trinh sát xác định Giảng và nạn nhân có mối quan hệ thân thiết.
Khoảng thời gian vụ án xảy ra, Giảng không có mặt tại nơi cư trú và có nhiều điểm bất minh về kinh tế.
Ngay lập tức, các mũi trinh sát công an tỉnh Tuyên Quang.
Cùng với các đơn vị tập trung truy vết tìm kiếm người đàn ông này.
Khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 6, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Tuyên Quang cùng phòng trọng án.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã bắt giữ được Nguyễn Tiến Giảng.
Khi đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực gần bến xe Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khi bị bắt, chính bản thân Giảng còn chưa định hình được.
Vì sao Bình bị bắt?
Quá trình được đưa về trụ sở cơ quan công an, khi cán bộ điều tra đưa ảnh hiện trường cho Giảng xem.
Thì hắn tỏ ra tỉnh táo và nói vụ em giết xe ôm ở Tuyên Quang chứ gì.
Sau đó đối tượng thành khẩn khai báo chi tiết về hành vi phạm tội.
Thời điểm bị lực lượng chức năng bao vây, ập vào khống chế, Giảng không phản ứng và thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngay sau đó, đối tượng được di lý từ Hà Nội về trụ sở công an tỉnh Tuyên Quang để lấy lời khai.
Như vậy, chỉ sau khoảng 40 giờ vụ án xảy ra.
Lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Tiến Giảng, 32 tuổi, ở huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Khi hắn ta đang lẩn trốn ở khu vực gần bến xe Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tại trụ sở công an tỉnh Tuyên Quang, Giảng cúi đầu nhận tội, thừa nhận hành vi sát hại ông Hát để cướp tài sản.
Theo lời khai của Giảng, hắn ta nghiện ma túy.
Khi không có tiền mua chất kích thích, đối tượng đã manh nha trong đầu ý định giết người cướp tài sản.
Khoảng 14 h ngày 29 tháng 5 năm 2020, Giảng lang thang ở xã Vụ Quang, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ để tìm việc làm thêm.
Đến một lán ở bến cát sỏi bờ sông Lô, Giảng vào nghỉ.
Lúc này đối tượng liên lạc với nhiều người để nhờ mua ma túy nhưng không được.
Đúng lúc đó, Giàng nhìn thấy một cây kéo kim loại trong ngăn bàn tại lán nên nảy sinh ý định sát hại người.
Con mồi được Giả nghĩ đến là ông Hát, một tài xế xe ôm quen có số điện thoại.
Kẻ thù ác lên kế hoạch dụ nạn nhân đến khu vực vắng vẻ để sát hại rồi cướp tài sản để mua ma túy.
Khoảng 18 giờ 30, Giảng gọi điện cho ông Hát đề nghị đến lán ở bờ đê sông Lô đón.
Trong lúc đợi con mồi, Giảng giấu hung khí trong túi quần.
Khi ông Hát đến điểm hẹn, Giảng yêu cầu chở hắn đến đoạn đê ở thôn Hưng Thịnh, xã Trường Sinh.
Đến địa điểm trên, đối tượng bảo lái xe ôm dừng lại.
Cùng hắn đợi người đến đưa đồ.
Thực tế Giả đang đợi thời cơ để ra tay.
Đối tượng xuống xe, đứng sau ông Hát.
Trong khi ông Hát đổi tư thế ngồi, Giảng lao tới, tay phải cầm kéo tác động vào cổ của ông này.
Người tài xế bị tác động bất ngờ, dùng một tay bịt vết thương, tay còn lại túm Giảng rồi chi hô cướp.
Hai người giằng co rồi cùng ngã xuống chân đê.
Lúc này, Giảng dùng hung khí tác động nạn nhân thêm nhiều nhát cho đến khi ông Hát không còn cử động.
Trước khi bỏ đi, Giảng lục lọi người.
Ông Hát lấy đi một điện thoại, một ví nhưng không có tiền.
Hắn ta đã lấy chính xe máy của nạn nhân để rời khỏi hiện trường.
Bỏ đi được khoảng gần 1 km, Giảng cởi áo đang mặc để lau các vết máu trên cơ thể.
Trên yên xe rồi tắt nguồn điện thoại.
Tiếp tục đi đến cầu Kim Xuyên, Giảng vứt chiếc áo có quấn bên trong ví và hung khí gây án xuống sông Lô.
Nghi phạm sau đó bỏ chạy đến xã Đông Lợi, huyện Sơn Dương.
Bán điện thoại của nạn nhân lấy 100.000 đồng.
Đêm hôm đó Giảng ngủ tại gầm cầu vượt đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn thuộc địa phận thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Sáng hôm sau, đối tượng bán xe máy của nạn nhân được 2 triệu đồng rồi thuê xe ôm trở đến huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại đây, Giảng mua ma túy để sử dụng.
Sáng 31 tháng 5, Giảng đi Hà Nội và bị bắt giữ.
Nhận định về hành vi của Giảng, luật sư cho rằng chỉ riêng với tội danh giết người, hành vi của Giảng là đặc biệt nghiêm trọng.
Với hành vi bị cáo buộc trên, bị can Nguyễn Tiến Giảng đối diện với khung hình phạt cao nhất của tội danh theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự 2015 đến tử hình.
Ngoài ra, Giảng còn đối diện với mức hình phạt của tội cướp tài sản.
Luật sư nhấn mạnh những thanh niên lười biếng, sa ngã vào con đường ma túy để rồi gây trọng tội, chắc chắn sẽ phải nhận hình phạt nghiêm khắc của pháp luật, rằng lưới trời thưa mà khó lọt.
Ngày 24 tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đưa Nguyễn Tiến Giảng ra.
Xét xử về các tội giết người, cướp tài sản.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tiến Giảng mức án tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Các nhà khoa học đã chứng minh, khi lên cơn nghiện ma túy thì con người có thể làm bất cứ việc gì để thỏa nghiện.
Và sau khi sử dụng ma túy, nhất là ma túy tổng hợp, dân chơi gọi là hàng đá, thì sẽ tác động trực tiếp gây kích thích hệ thần kinh trung ương và có thể tạo ảo giác trong một thời gian dài.
Sự hưng phấn sung mãn đó khiến cho người sử dụng hàng đá không còn biết sợ hãi nên có thể làm được những điều mà khi bình thường họ không dám làm.
Chính vì vậy mà khi con nghiện gây án thì mức độ tàn bạo, dã man, liều lĩnh gấp nhiều lần so với kẻ bình thường.
Từ những phân tích trên cho thấy rằng, để giảm thiểu nỗi lo về người nghiện gây án, đòi hỏi các ban ngành đoàn thể các cấp cần phải thực hiện các biện pháp quản lý người nghiện với một quyết tâm cao nhất thì mới mong thay đổi được tình hình.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.